Tiếp tục thông tin liên quan tới vụ cháy nhà kho công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô, binh chủng hóa học đã chính thức triển khai lực lượng tham gia xử lý sự cố môi trường này.
Theo đó, thì mọi công tác xử lý sự cố, thu gom đều được thực hiện dựa trên tiêu chí bảo đảm an toàn cho dân cư quanh vùng.
Đầu giờ sáng ngày 12 tháng 9, khoảng 10 xe chuyên dụng và nhiều cán bộ chiến sĩ của binh chủng hóa học.
Bộ Tư lệnh Hóa học phối hợp cùng lực lượng Bộ Tư lệnh Thủ đô, Công ty Cổ phần Bóng đèn Phích nước Rạng Đông.
Đã họp bàn đưa ra kế hoạch tiêu tẩy độc môi trường vụ cháy tại công ty.
Sau đó, các đơn vị chuyên trách đã hạ đặt xong toàn bộ trang thiết bị máy móc và bắt đầu thực hiện xử lý sự cố theo đúng kế hoạch.
Chúng tôi huy động 60 cán bộ chiến sĩ của Viện Khoa học Môi trường Quân sự và Trung tâm ứng phó sự cố hóa chất độc.
Với tất cả các phương tiện tốt nhất để tham gia và các vật tư hóa chất.
Thì chúng ta đã lên kế hoạch từ trước.
Rất nhiều những cán bộ chiến sĩ giúp công ty thực hiện cái việc thu gom, nhất là những cái chất thải.
Mà có nguy cơ độc hại nhất như đèn compact và đèn huỳnh quang sẽ được thu gom và đóng bao kín.
Để vận chuyển trước, đảm bảo cho cái môi trường trong công ty cũng như khu vực quanh dân cư là an toàn.
quá trình thu gom rắc thải tại công ty sẽ được binh chủng hóa học kiểm soát chặt chẽ quy trình
Tại công ty sẽ được binh chủng hóa học kiểm soát chặt chẽ quy trình.
Tinh thần của các đơn vị xử lý sự cố môi trường là nhanh nhất có thể nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Tiến độ của việc tiêu tẩy độc sẽ phụ thuộc vào quá trình thu gom hiện trường đám cháy.
Bây giờ tiến độ mà chúng tôi vào cuộc ấy là phụ thuộc vào cái tiến độ thực hiện của bên Urenco.
Thì họ làm xong lúc nào thì chúng tôi sẽ triển khai ngay lúc đấy.
Còn hiện tại thì bây giờ chúng tôi đã có phương án rồi và trong ngày thứ bảy tới thì chúng tôi sẽ thông qua.
Cái phương án ở trên Sở Tài nguyên Môi trường của thành phố.
Sau khi được phê duyệt thì chúng ta sẽ triển khai mà rất sớm sau khi mà tiếp quản.
Cái hiện trường của cái mặt bằng của Urenco bàn giao lại.
Theo kết quả quan trắc của Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Lượng thủy ngân phát tán ra ngoài môi trường do vụ cháy là từ 15,1 kg đến 27,2 kg.
Trong đó có 480.000 bóng đèn huỳnh quang bị cháy, có sử dụng thủy ngân lỏng, có độc tính cao hơn viên amalgam.
Vì vậy, trong suốt quá trình thu gom vận chuyển chất thải của công ty Rạng Đông.
Binh chủng hóa học sẽ lắp đặt máy quan trắc hiện đại để bảo đảm an toàn về môi trường.